Ngày 11 tháng 3, Sở Y tế tp Hcm đã ra công văn khẩn gửi 24 quận huyện và các sở ban ngành đơn vị của thành phố.
Về việc ra soát những người tiếp xúc với các cán bộ đã đi trên chuyến bay VN 054 của Vietnam Airlines.
Từ London về Việt Nam vào ngày 2 tháng 3 vừa qua, mà đến nay thì đã ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 là hành khách trên chuyến bay này.
Nhằm đảm bảo phát hiện kịp thời người có nguy cơ nhiễm bệnh, người nhiễm bệnh từ sự việc này.
Để tổ chức cách ly và theo dõi sức khỏe, hạn chế lây lan ra cộng đồng.
Sở Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân 24 quận huyện và các sở ban ngành đơn vị.
Phổ biến rộng rãi danh sách hành khách đi trên chuyến bay VN 54 để người dân xác định việc tiếp xúc.
Qua đó giả soát lập danh sách những người tiếp xúc với các trường hợp cán bộ đi chuyến bay trên.
Khẩn trương điều tra xác định nơi lưu trú, cư trú của những hành khách đi trên chuyến bay trên.
Và các trường hợp tiếp xúc gần đã tới thành phố Hồ Chí Minh để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe kịp thời và cách ly y tế theo quy định.